Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam và hội trợ triển lãm thời trang quốc tế Việt Nam vừa khai mạc tại Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên một hội chợ chuyên ngành thường niên uy tín hàng đầu tại Việt Nam.
Và tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam được kết hợp tổ chức.
Với chủ đề cảm hứng thời trang và nét đẹp thời đại, mùa đầu tiên của tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam.
Và hội chợ triển lãm thời trang quốc tế Việt Nam là cuộc hành trình tìm kiếm những nền tảng giá trị bền vững.
Của ngành thời trang và làm đẹp trên thế giới với những đột phá và sáng tạo.
Đồng thời trở thành sợi dây kết nối giữa doanh nghiệp với công chúng, giữa trong nước và quốc tế.
Tôn vinh, lan tỏa những thông điệp ý nghĩa đến cộng đồng để tạo nên những giá trị cốt lõi cho cuộc sống.
Xuyên suốt 5 ngày từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 12, sự kiện đặc biệt này có hơn 20 bộ sưu tập.
Đến từ các thương hiệu hàng đầu trong nước và quốc tế, cùng hàng trăm mẫu thiết kế với sự tham gia trình diễn của gần 400 người mẫu.
Bên cạnh đó, sự kiện cũng có hơn 150 gian triển lãm đến từ các thương hiệu thời trang và làm đẹp danh tiếng trong nước và quốc tế.
Sự kiện hứa hẹn sẽ thu hút khoảng 20.000 lượt khách tham dự.